Nguyễn Thị Ngọ, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Giáo dục và Phát triển Nguồn Nhân lực Châu Á Thái Bình Dương, bị tuyên phạt 7 năm tù.
Nguyễn Đức Tài, cựu giám đốc DAB Sở Giao dịch bị tuyên phạt 2 năm tù, cộng với bản án cũ 27 năm, tổng cộng là 29 năm tù.
Nguyễn Thị Ngọc Vân, nguyên Phó Tổng Giám đốc DAB 1 năm tù, cộng với bản án cũ 5 năm 6 tháng, tổng cộng là 6 năm 6 tháng tù.
Tất cả đều bị truy tố về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc bị cáo Ngọ phải bồi thường cho ngân hàng DAB gần 1.236 tỷ đồng.
Cộng cả dư nợ gốc lẫn lãi, giao các tài sản của bị cáo Ngọ cho DAB quản lý sử dụng.
Do nợ thuế cá nhân nên bà Nguyễn Thị Út Em, Chủ tịch Hội đồng Trường Quốc tế Mỹ Việt Nam bị cấm xuất cảnh.
Ngoài ra, trường bị đình chỉ tuyển sinh năm học 2016.
Trước đó, bà Nguyễn Thị Út Em đã ký kết nhiều loại hợp đồng.
Dưới hình thức vay vốn với một số phụ huynh và không tính lãi suất.
Khi học sinh dừng học, trường sẽ trả lại số tiền đã vay trong thời gian nhất định.
Tuy nhiên, dù đã đến hạn nhưng Trường không trả tiền theo điều khoản của hợp đồng.
Theo công an thành phố, hợp đồng vay vốn ký kết giữa nhà trường và phụ huynh.
Là hợp đồng dân sự, không có nội dung ràng buộc trách nhiệm giữa các bên.
Nên chưa có cơ sở để điều tra vụ việc.
Thưa quý vị, tại tỉnh Bắc Ninh, Công an thị xã Thuận Thành đã khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự hai nhóm thanh niên gồm 20 đối tượng từ 16 cho đến dưới 18 tuổi.
Đều ở thị xã Thuận Thành về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 3, do mâu thuẫn với nhau.
Từ trước, hai nhóm thanh niên đã thách thức và hẹn nhau để hỗn chiến.
Trên đường đến địa điểm hẹn nhau, các đối tượng mang theo hung khí.
Rồi chở 2 đến 3 người trên một xe máy, phóng nhanh, lạng lách, đánh võng, bấm còi, nẹt pô.
Đi qua các tuyến đường trung tâm thị xã, gây tâm lý hoang mang, lo lắng cho người dân tham gia giao thông.
Công an thị xã Thuận Thành đã nhanh chóng triển khai lực lượng tuần tra truy bắt.
Kịp thời ngăn chặn không để hai nhóm gặp nhau gây ra hỗn chiến.
Một vụ cháy nhà dân gây thiệt hại về tài sản hàng trăm triệu đồng.
Đã xảy ra tại khu vực ấp Bình Hưng 2, xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Vào khoảng 7 giờ 30 phút vào sáng ngày hôm nay, 1 tháng 4.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm trên, ngọn lửa phát sinh từ một nhà người dân.
Sinh năm 1980, cư trú tại địa phương, sau đó ngọn lửa cháy lan sang các nhà dân lân cận.
Nhận được tin báo cháy, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã điều động xuất hai xe chữa cháy, một xe phương tiện, hai máy bơm.
Cùng 15 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với các lực lượng địa phương.
Tiến hành chữa cháy. Sau hơn 1 giờ tích cực chữa cháy, ngọn lửa mới được khống chế hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi hoàn toàn 4 căn nhà.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 300 triệu đồng. Nguyên nhân vụ cháy đã được điều tra làm rõ.